Tới ba nội dung. Thứ nhất, chú trọng tăng cường hợp tác bảo vệ, quản lý và sử dụng hiệu quả.
Bền vững nguồn nước sông Mekong, đưa hợp tác nguồn nước trở thành một trọng tâm hợp tác giữa sáu nước.
Thứ hai, phát triển hệ thống hạ tầng cơ sở hoàn thiện và kết nối để tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa.
Dịch vụ, dòng vốn và đi lại của người dân.
Thứ ba, hỗ trợ các nước Mekong Lan Thương tận dụng cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các đề xuất và đóng góp của đoàn Việt Nam được các nước thành viên đánh giá cao và thể hiện trong các văn kiện của hội nghị.
Trong phiên họp chiều nay, sau khi cho ý kiến về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật an ninh mạng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng dự án luật quốc phòng sửa đổi vẫn còn nhiều nội dung chưa rõ ràng.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị ban soạn thảo làm rõ quy phạm khẩn cấp về quốc phòng.
Trả lời về vấn đề này, ban soạn thảo giải thích, khẩn cấp quốc phòng đã được quy định tại luật hiện hành năm 2005.
Phù hợp với khoản 13 điều 70 của Hiến pháp 2013 và dự án luật quốc phòng sửa đổi đang được xây dựng theo hướng cụ thể hóa khoản 13 của Hiến pháp.
Pháp lệnh khẩn cấp năm 2000 thì hiện nay đang quy định rất cụ thể về khẩn cấp về thảm họa thiên tai.
Và khẩn cấp khi có tình đe dọa tới an ninh quốc gia, nhưng chưa quy định cụ thể về khẩn cấp về quốc phòng.
Hiện nay 63 tỉnh thành, 713 huyện và kể cả 11.162 đơn vị cấp xã đang tiến hành tổ chức chuẩn bị và huấn luyện viên hàng năm.
Và mười mấy năm nay thì hệ thống văn kiện và diễn tập của đất nước đang vận hành và chuẩn bị việc này.
Cơ sở hiến pháp là có, cơ sở thực tiễn là luật hiện hành đã có.
Và hiện nay thì Chính phủ đã có Nghị định 32 là quy định về tình trạng khẩn cấp về quốc phòng.
Làm rõ thêm về quy phạm khẩn cấp quốc phòng, Thượng tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết.
Trong Hiến pháp điều 70 đã quy định về cái tình trạng khẩn cấp.
Nhưng sau đó có quy định cụ thể là hai cái trạng thái.
Thứ nhất là trạng thái bị khẩn cấp về an ninh.
Cái thứ hai nữa là về thảm họa.
Bão lũ, có thể là động đất, có thể là dịch bệnh, báo cáo.
Nhưng mà trong này thì không nói đến khẩn cấp về quốc phòng.
Cho nên là căn cứ vào các cái nội dung này, chúng tôi muốn bổ sung cái nội dung tình trạng khẩn cấp về quốc phòng.
Ủy ban Thường vụ nhận thấy dự án luật quốc phòng sửa đổi vẫn còn nhiều định nghĩa chưa rõ ràng.
Dễ bị nhầm lẫn và có những ý kiến khác nhau cần sự thống nhất của Hội đồng Quốc phòng An ninh.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu, rà soát phạm vi điều chỉnh.
Cách dùng từ ngữ.
Để làm rõ các quy phạm chưa cụ thể.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2018 và hội nghị cán bộ công chức viên chức năm 2017.
Sự hội nghị có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Thành viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Quốc Vượng.
Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng.
Đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể chủ.
Phát biểu tại hội nghị, cơ bản tán thành phương hướng nhiệm vụ đã nêu trong báo cáo tổng kết công tác năm 2017.
Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, trong năm 2018, học viện cần tiếp tục củng cố.
Nâng cao vị thế với tư cách là trưởng đảng cao cấp của Trung ương Đảng.
Là trung tâm quốc gia duy nhất có chức năng đào tạo, bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo.
Quản lý chung, cao cấp, cán bộ khoa học cho cả hệ thống chính trị.
Xứng đáng là trung tâm quốc gia nghiên cứu khoa học lý luận Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Khoa học chính trị, khoa học lãnh đạo quản lý, chịu trách nhiệm tổ chức.
Hướng dẫn triển khai nhiệm vụ chuyên môn cho các trường chính trị tỉnh, thành phố.
Và các trưởng cán bộ của các bộ ngành.
Nhấn mạnh tiêu chuẩn của người cán bộ trong hệ thống trường đảng nhất thiết phải là đảng viên có những tiêu chuẩn cần thiết.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị thời gian tới, học viện cần tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy học viện trung tâm và các đơn vị trực thuộc.
Bảo đảm tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Hôm nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã tiếp ông John Kerry, cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ nhân dịp ông sang thăm Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy hợp tác nhiều mặt và tăng cường quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng gặp lại ông John Kerry tại Hà Nội.
Đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của cá nhân ông trong nhiều thập kỷ qua.
Đối với quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trên các cương vị ngoại trưởng và thượng nghị sĩ Hoa Kỳ.
Hoan nghênh ông John Kerry tiếp tục dành sự quan tâm đặc biệt đến Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đề nghị ông cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Tiếp tục hỗ trợ thúc đẩy hợp tác vì phát triển giữa hai nước.
Trong đó có việc tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, khoa học công nghệ.
Khắc phục hậu quả chiến tranh, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ông John Kerry vui mừng trước sự phát triển tích cực và thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Trong quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển năng lượng sạch.
Tái tạo đối với quá trình phát triển kinh tế xã hội bền vững của mỗi quốc gia.
Sẵn sàng tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc chuyển đổi nguồn năng lượng sang.
Sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo, đồng thời ủng hộ các hợp tác.
Mang lại lợi ích cho cả hai nước và quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Cuộc thi sáng tạo robot Việt Nam năm 2018 vừa chính thức được phát động tại Hà Nội.
Đây là cuộc thi thường niên do Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức, đến nay đã bước sang năm thứ 17.
Sáng tạo robot Việt Nam là cuộc thi dành cho sinh viên ngành kỹ thuật trên toàn quốc.
Đây là một sân chơi có tính trí tuệ nhằm khuyến khích khả năng sáng tạo của các bạn trẻ yêu khoa học kỹ thuật.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển của nền công nghiệp tự động hóa Việt Nam.
Ý tưởng của chủ đề luật thi ABU Robocon 2018 được xây dựng dựa trên một trò chơi dân gian quen thuộc của Việt Nam.
Có tên gọi là ném còn.
Với đề thi này, nhiều điểm mới về kỹ thuật sẽ đòi hỏi các đội thiết kế robot.
Phải hội tụ các yếu tố thông minh về kỹ thuật, độ chính xác, sự khéo léo và thiết kế những quả còn độc đáo.
Mang dấu ấn riêng của từng đội.
Sau mùa giải năm nay, Việt Nam sẽ chọn ra hai đội mạnh nhất toàn quốc để tham dự cuộc thi sáng tạo robot châu Á Thái Bình Dương.
Sẽ được tổ chức tại Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã họp công bố sự việc bác sĩ Nguyễn Văn Tiến.
Đưa ra quyết định không chính xác đối với một thai phụ vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 4 tháng 1.
Do sai sót trong quá trình khám chữa bệnh, bác sĩ Nguyễn Văn Tiến ở khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Đã có chỉ định không chính xác và đưa ra lời khuyên chưa thỏa đáng với chị Nguyễn Thị Thanh Mai.
Sinh năm 1991, đang mang thai được khoảng 7 tuần, trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Cụ thể, bác sĩ Nguyễn Văn Tiến đã chẩn đoán thai chết lưu và đưa ra lời khuyên cho người bệnh.
Cũng như người nhà bệnh nhân là siêu âm lại và hút thai, vì nếu thai lưu và không được xử lý sớm.
Sẽ gây những biến chứng xấu cho người mẹ.
Ban lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã có quyết định xử lý kỷ luật bác sĩ Nguyễn Văn Tiến.
Của khoa phụ bằng cách điều chuyển công tác về phòng kế hoạch tổng hợp của bệnh viện.
Tạm ngừng công tác chuyên môn cũng như phê bình tập thể khoa phụ, kíp trực cùng ngày xảy ra sự việc trên.
Hồi 1 giờ 30 phút rạng sáng nay ngày 10 tháng 1, Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Hải Phòng đã tiếp nhận ngư dân Lê Văn Quyền, 28 tuổi, ở xã Nghị Sơn.
Huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa bị tai nạn nặng khi đang đánh bắt thủy sản tại vùng biển Bạch Long Vĩ.
Khi đó anh Quyền đang làm việc trên tàu TH 0141 do ông Lê Văn Thắm là tàu trưởng đã trượt ngã xuống hầm tàu.
Và bị sắt đâm xuyên thấu đùi phải, máu chảy nhiều.
Sau khi băng bó tạm thời trên tàu, gần 2,5 giờ đồng hồ sau tàu mới cập bến để đưa anh Quyền vào trung tâm y tế cấp cứu.
Do sóng to gió lớn kèm mưa rông.
Các y bác sĩ đã tiến hành hồi sức chống sốc tích cực, đồng thời huy động ngân hàng máu trên đảo ngay trong đêm để truyền máu cấp cứu cho bệnh nhân.
Đến 4 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 1, ca mổ kết thúc và bệnh nhân thoát mê an toàn, đang tiếp tục được theo dõi và điều trị tích cực.
Tại Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ.
Những ngày qua, thời tiết các tỉnh, thành phố phía Bắc có rét đậm kèm theo mưa phùn và sương mù.
Trên nhiều cánh đồng huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, rải rác xuất hiện thiệt hại nhỏ trong sản xuất nông nghiệp.
Song hầu hết bà con tìm cách khắc phục, đồng thời tích cực phòng chống rét cho cây trồng nhằm giảm thấp nhất thiệt hại.
Theo điều tra của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Hải Phòng, thời tiết có mưa, độ ẩm trong không khí cao trong những ngày qua là nguyên nhân khiến nhiều diện tích cây vụ đông xuất hiện tình trạng nấm bệnh.
Bệnh có thể gây hại ở nhiều bộ phận ở cây, từ thân, cành, lá cho đến hoa trái và có thể xuất hiện gây hại trong suốt thời kỳ sinh trưởng của cây trồng, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng.
Ẩm độ không khí cao là cái điều kiện rất thuận lợi cho một số cái bệnh trên cây trồng vụ đông phát triển.
Đặc biệt là cái bệnh sương mai, giả sương mai trên các cây họ cà, họ bầu bí và trên các cây rau họ hoa thập tự.
Đề nghị các địa phương tăng cường cán bộ kỹ thuật để chỉ đạo hướng dẫn nông dân điều tra và phòng trừ.
Cái bệnh sương mai trên các cây họ cà, tranh thủ thời tiết thuận lợi để chúng ta tổ chức phun trừ.
Qua thị sát trên đồng ruộng, mặc dù khá nhiều diện tích cây vụ đông đã xuất hiện tình trạng nấm bệnh, nhưng với diện tích nông dân thực hiện đúng quy trình canh tác.
Thì cây trồng có sức đề kháng tốt, tình trạng bệnh ít xuất hiện, cây khỏe và có khả năng cho năng suất cao.
Hướng dẫn của cán bộ khoa học kỹ thuật thì đã sử dụng bón nót sâu toàn bộ cái phân NPK bằng 20 kg trên một sào.
Bón trong lòng lúa đến lúc chúng tôi bón thúc đợt 1 thì chúng tôi cũng hoàn toàn cho 10 kg đạm, 10 kg nân, bón thúc toàn bộ số đạm trong cả một chu kỳ.
Sau 10 ngày chúng tôi vét lần hai, tưới nước và phun phòng trừ bệnh sương mai.
Đến thời điểm này thì thời tiết cũng đang bị mưa nhiều. Sau đợt mưa này thì chúng tôi dự kiến lại phun được một đợt sương mai nữa để đảm bảo cái năng suất cho cái cây trồng trong mùa xuân này.
Hiện nông dân ở Hải Phòng mới gieo trồng được hơn 6.
800 hectare cây vụ đông, đạt 68% kế hoạch sản xuất.
Để hạn chế thiệt hại do thời tiết, sâu bệnh gây ra, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Hải Phòng đã tăng cường cán bộ về các địa phương hướng dẫn nông dân xử lý bệnh phát sinh trên cây trồng.
Đồng thời yêu cầu các địa phương tích cực cử cán bộ kiểm tra, theo dõi tình hình đồng ruộng, hướng dẫn nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi để phòng và trị bệnh cho cây trồng bằng các loại thuốc đặc hiệu.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc để ngỏ khả năng tổ chức hội nghị thượng đỉnh với Triều Tiên.
Malaysia thuê công ty Mỹ tìm kiếm máy bay MH370. Thưa quý vị,
Liên quan tới những diễn biến tích cực trên bán đảo Triều Tiên, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho biết sẵn sàng gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un nếu đó là việc cần thiết để cải thiện mối quan hệ liên triều.
tuyên bố được đưa ra vào ngày mười năm tháng sáu
Một ngày sau khi cuộc đối thoại cấp cao lần đầu tiên trong 2 năm qua giữa hai miền Triều Tiên Hàn Quốc đã đạt được một số kết quả tích cực.
Tại cuộc họp báo đầu năm, Tổng thống Moon Jae-in cho biết sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh liên triều nếu hội đủ tất cả các điều kiện cần thiết.
Song khẳng định sự thành công của một hội nghị thượng đỉnh như vậy cần phải được bảo đảm trước khi tiến hành.
Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Hàn Quốc cũng nhấn mạnh việc cải thiện mối quan hệ liên triều không thể tách rời với vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Theo ông, Hàn Quốc muốn thúc đẩy Triều Tiên ngồi vào bàn đàm phán thông qua việc cải thiện quan hệ liên triều.
Nếu có tiến triển, hai bên có thể thỏa thuận về việc nối lại hoạt động của khu công nghiệp Trung Kaesong và mở lại tour du lịch tới núi Kumgang.
Tiếp tục thông tin về chuyến thăm của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tới Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo Pháp thông báo Trung Quốc đã đặt mua 184 máy bay Airbus A320 của nước này nhằm trang bị cho 13 hãng hàng không.
Đây được xem là một tín hiệu mới nhất.
Trong quá trình tăng cường hợp tác, phát triển quan hệ giữa hai nước.
Phát biểu trong một cuộc họp báo ở thủ đô Bắc Kinh, Tổng thống Pháp Macron cho biết việc ký kết hợp đồng bán 184 máy bay Airbus A320 cho Trung Quốc sẽ sớm được hoàn tất.
Và khẳng định Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã xác nhận hợp đồng trên.
Theo ông Macron, Pháp mong muốn bán cho Trung Quốc các máy bay A350 và A380 có phạm vi hoạt động tầm trung và những chiếc máy bay vận tải cỡ lớn.
Hợp đồng mua bán máy bay A320 đã được Pháp và Trung Quốc thảo luận bên lề hội nghị G20 ở Đức.
Trung Quốc sẽ duy trì các đơn đặt hàng mua các mẫu máy bay của Airbus trong những năm tới.
Cũng như bảo đảm sẽ tôn trọng sự bình đẳng thị phần giữa hai hãng chế tạo máy bay Airbus và Boeing.
Trước đó, Tổng thống Macron cùng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Tại cuộc gặp lần này, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh quan hệ giữa hai nước đang.
Ở thời điểm khởi đầu mới, sẵn sàng tăng cường trao đổi, củng cố lòng tin và thúc đẩy hợp tác lẫn nhau trên mọi lĩnh vực.
Chính phủ Malaysia hôm nay đã ký một thỏa thuận với một công ty thăm dò đáy biển có trụ sở tại Mỹ.
Nối lại hoạt động tìm kiếm chiếc máy bay mất tích mang số hiệu MH370 của hãng hàng không Malaysia.
Theo đó sẽ trả cho công ty này 50 triệu đô la Mỹ nếu tìm thấy chiếc máy bay này.
Tại một cuộc họp báo sau khi ký kết thỏa thuận.
Bộ trưởng Giao thông Malaysia Liow Tiong Lai cho biết.
Công ty thăm dò đáy biển Ocean Infinity sẽ tìm kiếm chiếc máy bay MH370 trong khu vực ưu tiên rộng 25.000 km hai.
Theo thỏa thuận, công ty này sẽ nhận được 20 triệu đô la Mỹ nếu tìm thấy chiếc máy bay trong khu vực tìm kiếm đầu tiên 5.000 km vuông.
Nhận được 30 triệu đô la Mỹ nếu tìm thấy trong phạm vi mở rộng tìm kiếm 10.000 km².
Và nhận được 50 triệu đô la Mỹ nếu tìm thấy trong phạm vi 25.000 km vuông, nếu tìm thấy chiếc máy bay ngoài khu vực được khoanh vùng.
Công ty sẽ nhận được khoản tiền lên tới 70 triệu đô la Mỹ. Công tác tìm kiếm dự kiến sẽ hoàn tất trong vòng 90 ngày. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.